Đầu xuân mới có hàng nghìn lễ hội sẽ diễn ra ở khắp các tỉnh thành phố trên cả nước và thường kéo dài cho đến hết tháng 3 âm lịch.
Đến thời điểm này, các địa phương có những lễ hội lớn đã hoàn tất công tác chuẩn bị để đón một mùa lễ hội an toàn lành mạnh.
Là một trong những lễ hội dài nhất trong năm, lễ hội Chùa Hương, huyện Mỹ Đức, Hà Nội hàng năm đều thu hút rất đông du khách chảy hội.
Năm nay, ban tổ chức bố trí 5.000 người phân bố tại nhiều địa điểm để phục vụ cho lễ hội.
Ban tổ chức cam kết sẽ xử nghiêm những trường hợp ép giá, đòi tiền bồi dưỡng của du khách đi xuồng, đò.
Việc đảm bảo an toàn cho du khách cũng được quan tâm đặc biệt.
Theo đó, tất cả xuồng đưa đón khách không có phao cứu sinh không cho hoạt động.
Những năm trước thì cũng vận động nhưng nó chưa kiên quyết.
Nhưng năm nay thì chúng ta phải áp dụng một cách nó triệt để.
Đó là các cái xuồng đò chở khách trên suối thì đều phải trang bị cái phao cứu sinh.
Đấy. Và đương nhiên là cái giỏ đựng rác ở trên giỏ.
Đó, và nâng cao cái chất lượng phục vụ.
Còn với lễ giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2017 diễn ra từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 6 tháng 4.
Tức ngày mùng 5 đến ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch.
Đây là lễ hội quan trọng bậc nhất trong hệ thống lễ hội quốc gia với tinh thần ái quốc.
Là cố kết mọi thành phần để quốc gia trường tồn và phát triển.
Rút kinh nghiệm từ số lượng du khách lên tới 2,5 triệu người trong ngày khai hội.
Năm nay, ban tổ chức sẽ.
Có phương án điều tiết lượng du khách phù hợp.
Năm nay thì ban tổ chức giỗ tổ cũng đã có kế hoạch và sẽ phân luồng từ xa.
Và để cho nhân dân có cái khoảng không gian để đứng để chờ cái nghi lễ dâng hương.
Trên đền Hùng của nghi lễ nhà nước để đảm bảo không gian không bị chật chội quá.
Và đẩy cái thời gian cái dâng hương của nghi lễ cấp nhà nước sớm hơn.
Đến thời điểm này, công tác chuẩn bị phục vụ.
cho các dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân
công tác chuẩn lễ hội hai nghìn mười bảy đã được các địa phương hoàn tất
Để đảm bảo các hoạt động lễ hội tiết kiệm, trang trọng, thiết thực, hiệu quả.
Không để xảy ra các hoạt động mê tín dị đoan, hủ tục lạc hậu.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và các địa phương sẽ tăng cường công tác thanh kiểm tra.
Kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi tiêu cực.
Lợi dụng lễ hội để hoạt động mê tín dị đoan, kinh doanh thu lợi bất chính.
Vào các hoạt động không lành mạnh. Mặc dù là kể cả đó là xã hội hóa.

kịp thời ngăn chặn và dị đoan hù tục lạc hậu